Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ án làm 6 người thiệt mạng tại xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Sáng nay, lực lượng điều tra vụ án đặc biệt nghiêm trọng khiến 6 người chết đã phát thư vận động tố giác tội phạm trong quần chúng nhân dân.
Hiện cơ quan công an đang khoanh vùng đối tượng và cử các mũi trinh sát khẩn trương điều tra theo dấu vết của tội phạm.
Lực lượng điều tra vụ án mong muốn người dân khi phát hiện đối tượng nghi vấn hãy báo ngay cho cơ quan công an gần nhất hoặc báo về các số điện thoại.
0651 3879 434 hoặc 0651 3869 269, tiếp nhận 24 trên 24 giờ, hoặc website Công an tỉnh Bình Phước ở địa chỉ cônganbinhphuoc.gov.vn và thư điện tử cônganbinhphuoc@gmail.
Com. Công an Bình Phước có trách nhiệm bảo đảm giữ bí mật tuyệt đối thông tin cá nhân và có phần thưởng xứng đáng cho người cung cấp thông tin có giá trị.
Bộ Công an cũng yêu cầu các cơ quan báo chí cần thông tin chính xác theo thông tin chính thức từ cơ quan điều tra.
Tránh suy diễn gây.
Thông tin hoang mang trong dư luận và bất lợi cho công tác điều tra.